Miền Trung, lũ chưa rút đã có cảnh báo đợt mưa lớn mới.
Hiện tại mưa lũ ở các tỉnh miền Trung đã giảm dần và được dự báo sẽ kết thúc trong ngày 19 tháng 10.
Sau đó khu vực này tạm ngớt mưa trong các ngày 20 và 21 tháng 10.
Dự báo trong các ngày 22 đến 27 tháng 10, không khí lạnh ảnh hưởng khiến các tỉnh miền Trung tiếp tục xảy ra mưa lớn.
Theo thống kê chiều ngày 18 tháng 10 của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Từ 19 h ngày 15 tháng 10 đến 13 h ngày 18 tháng 10, nhiều khu vực ở miền Trung ghi nhận lượng mưa cực lớn.
Cụ thể, các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế có mưa rất to với tổng lượng mưa phổ biến là 300 đến 600 mm, có nơi trên 700 mm.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Định và Con Tum có tổng lượng mưa phổ biến là 200 ba trăm linh mm, có nơi trên 300 mm.
các tỉnh phú yên khánh hòa và gia lai có tổng lượng mưa phổ biến là hai trăm linh ba trăm linh mm có nơi trên ba trăm linh mm

Tại Nghệ An, ghi nhận lượng mưa phổ biến là 50 80 mm, có nơi trên 100 mm.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với nhiễu động trong đới gió đông trên cao.
Nên từ đêm nay đến sáng mai 19 tháng 10, khu vực từ Nghệ An đến Quảng Trị có mưa, mưa vừa.
Cục bộ có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến từ 20 năm mươi mm, có nơi trên 80 mm.
Mưa lớn rồn rập ở các tỉnh miền Trung vừa qua là do chịu ảnh hưởng cộng hưởng nhiều yếu tố.
Gồm giải hội tụ nhiệt đới nối với vùng thấp trên khu vực phía Bắc ở Nam Trung Bộ.
Kết hợp với không khí lạnh tăng cường và nhiễu động gió đông trên cao.
Trên thực tế, các tỉnh từ Nghệ An đến Bình Định có mưa to đến rất to.
Do mưa to và vận hành điều tiết của các hồ chứa trên các sông từ Quảng Bình đến Khánh Hòa.
Khu vực Tây Nguyên và miền Đông Nam Bộ xuất hiện một đợt lũ diện rộng.
Dự báo từ đêm ngày 20 tháng 10, các tỉnh Bắc Bộ tiếp tục đón thêm không khí lạnh tăng cường.
Sau đó, khi không khí lạnh ảnh hưởng đến các tỉnh Trung Bộ, dự báo từ ngày 22 đến ngày 27 tháng 10.
Miền Trung tiếp tục có mưa lớn.
Các tỉnh miền Trung đã liên tục có nhiều ngày mưa lớn và lượng mưa rất lớn.
Nên đất đá ở vùng đồi núi đã bão hòa nước, nguy cơ sạt lở đất đá còn rất cao.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng sạt lở đất, gây thiệt hại về người và tài sản.
Ngoại thành Hà Nội, người dân di chuyển bằng thuyền.
Mưa kéo dài nhiều ngày khiến nước sông Bùi dâng cao gây tràn bờ.
Nhấn chìm nhiều thôn xóm của xã Tốt Động, Chương Mỹ, Hà Nội trong biển nước.
Nước sông Bùi dâng cao nhấn chìm nhiều thôn xóm ngoại thành Hà Nội.
Đã 4 ngày nay tại thôn Đồng Dâu, nước dâng nhấn chìm gần như toàn bộ đường xá.
Phương tiện đi lại của người dân tại đây chủ yếu bằng thuyền bè.
Nhiều khó khăn phát sinh từ việc ngập nước khiến cho đời sống sinh hoạt của người dân bị đảo lộn.
Người dân cho biết, việc đi mua mì tôm thôi cũng mất nhiều thời gian.
Cộng với phải lội nước dưới trời rét rất vất vả.
Một số ngôi nhà ngập sâu trong nước, không thể sinh hoạt, người dân phải đi ở nhờ.
Tại thôn Đồng Dâu, nếu mưa lớn vài ngày nữa là xảy ra ngập úng.
Người dân Đồng Dâu cho biết so với ngày 17 tháng 10.
Nước đã rút xuống khoảng 10 cm nhưng hậu quả để lại không hề nhỏ.
Thậm chí có gia đình còn phải xả chuồng cứu lợn.
Một ngôi nhà sát sông Bùi ngập đến mái.
Có nhà khác thì phải kê hết đồ đạc lên cao vì mưa đã ngập lên đến sân nhà.
Người dân liên tục phải tát nước dọn rác khi nước dâng ngập vào nhà.
Vườn cây ăn quả nhiều gia đình thiệt hại nặng nề.
Đa số người dân vẫn cố trụ lại.
Song cuộc sống sinh hoạt rất khó khăn do thiếu điện và nước sạch.
Ước tính có khoảng 100 hộ dân đã bị cô lập trong nước.
Mực nước ngập trung bình từ 1 m đến 1,5 m, cá biệt có vị trí lên đến hơn 2 mét.
Được biết, mực nước trên sông Bùi tại trạm thủy văn Yên Duyệt, huyện Chương Mỹ đạt 6,57 m.
Vượt báo động lũ cấp 2 là 0,07 m.
Sông Bùi có chiều dài 91 km, bắt nguồn từ huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình, đổ vào sông Đáy của Hà Nội.
Ngã ba sông là ranh giới của ba huyện Chương Mỹ, Mỹ Đức và Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Nếu trong vài ngày tới mưa ngớt thì cũng phải nhiều ngày sau nước mới rút hẳn.
Và cũng phải vài ngày nữa cuộc sống của người dân mới dần đi vào ổn định.